Sáng nay 15 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng.
Nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2018, hội nghị diễn ra đúng vào dịp toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Đang ra sức thi đua lập thành tích, thiết thực kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 73 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 13 năm ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự và biểu dương.
Các tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự hội nghị có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành địa phương.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương, chúc mừng những kết quả.
Thành tích xuất sắc mà cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành, đoàn thể đã đạt được.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn.
Chủ tịch nước đã chỉ ra những thời cơ thuận lợi cùng những khó khăn thách thức đan xen.
Trong bối cảnh đất nước bước vào thời kỳ đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang lưu ý, yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân phải luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Mai sắc ý chí chiến đấu, kiên quyết bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội, góp phần bảo vệ thành quả cách mạng, đưa đất nước ta phát triển nhanh, bền vững.
Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh cụ thể của từng vùng.
Lĩnh vực, địa bàn, mỗi ban ngành đoàn thể.
Cần chú trọng, quan tâm, chỉ đạo, triển khai xây dựng phong trào.
Phù hợp với tính chất đặc điểm của ngành mình, tổ chức mình.
Để vận động lôi cuốn cán bộ công nhân viên, đoàn viên, hội viên tích cực tham gia.
Các hoạt động của phong trào phải hợp lòng dân, vừa sức dân.
Tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân tham gia nhiều hơn, trực tiếp hơn.
Vào việc giữ gìn an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng lưu ý phải chú trọng nhân rộng các mô hình.
Điển hình tiên tiến và nâng cao chất lượng các hình thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Cùng với đó là tập trung xây dựng tổ chức bộ máy lực lượng công an nhân dân tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, trọng dân, gần dân, gắn bó chặt chẽ với nhân dân.
Làm tốt vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ, chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.